Thưa quý vị, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những ngày qua trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk, từ trước Tết Nguyên đán đến nay liên tục xảy ra tình trạng.
Hàng chục cửa hàng kinh doanh xăng dầu đóng cửa, ngừng bán với lý do hết hàng.
Nguồn cung khan hiếm, càng bán càng lỗ. Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu.
Và phát hiện nhiều cửa hàng xăng dầu đóng cửa.
Từ hôm mùng 5, mùng 6 Tết đến giờ thì bên doanh nghiệp tôi có đăng ký của công ty nhập xăng dầu để bán.
Nhưng mà công ty kêu là nguồn cung xăng 95 dạo này là bị đứt hàng.
Thế là lên doanh nghiệp tôi là không thể nhập xăng dầu để bán vào cái dịp sau Tết được.
Tôi thấy là tôi có báo đầu mối nhưng mà đầu mối kêu do nguồn hàng khan hiếm.
Là chỉ có nhập cho tôi nhỏ giọt chứ không có.
Đáp ứng theo đủ yêu cầu của tôi á, mà nhập bán được bữa hai bữa là lại hết.
Lại phải đóng cửa.
Là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu nhà nước, công ty xăng dầu Nam Tây Nguyên.
Thuộc tập đoàn Xăng dầu Việt Nam, có chuỗi hơn 48 cửa hàng trải dài khắp các huyện.
Của tỉnh Đắk Lắk cũng thừa nhận có tình trạng khan hiếm nguồn hàng.
Nguyên nhân là do giá xăng dầu thế giới tăng cao khiến việc nhập nguyên liệu.
Gặp nhiều khó khăn dẫn đến thiếu nguồn cung.
Đặc biệt địa bàn Tây Nguyên thì các hoạt động kinh tế xã hội nó trở lại trạng thái bình thường.
Và cái nhu cầu tăng rất cao trong dịp Tết.
Cộng với cái việc là như thường lệ thì địa bàn Tây Nguyên hàng năm vào cái đầu mùa khô.
Vào mùa khô thì nhu cầu tiêu thụ phục vụ cho tưới cà phê, tưới tiêu nông nghiệp.
Và các hoạt động kinh tế nó tăng cao.
Chính vậy nó tạo áp lực cho các cái đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có 21 doanh nghiệp đầu mối.
Với 457 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Qua kiểm tra, ghi nhận có 19 cửa hàng tại nhiều huyện đóng cửa, ngừng bán hàng.
Việc đóng cửa thực tế là do hết hàng hoặc đóng cửa có lý do.
Chứ không có việc găm hàng chờ giá.
Thì qua cái đến thời điểm hiện nay thì hàng ngày chúng tôi có cái yêu cầu.
Các đội quản lý thị trường báo cáo nhanh trong thông tin hàng ngày.
Đến thời điểm hiện nay thì trên cái địa bàn toàn tỉnh.
Thì nó có hiện tượng là 19 cửa hàng là đóng cửa.
Với cái nguyên nhân lý do.
Thì là do là hết hàng, qua kiểm tra các cái bồn thì thực tế là cái bồn là hết xăng dầu.
Nên là họ không bán chứ không có cái tình trạng mà găm hàng chờ giá.
Mà qua kiểm tra mà nếu mà phát hiện găm hàng chờ giá.
Chúng tôi kiên quyết xử lý, đồng thời kiến nghị các cơ quan thẩm quyền.
Là có chức năng là thu hồi giấy phép kinh doanh.
Trước thực trạng nguồn cung xăng dầu trong nước gặp khó khăn.
Cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Xử lý nghiêm các đơn vị kinh doanh xăng dầu cố tình ghim hàng để trục lợi.
Tránh làm ảnh hưởng đến việc sản xuất, lưu thông, phân phối hàng hóa và đời sống người dân.